Chiều tối ngày 9 tháng 12, một vụ tai nạn giao thông xảy ra trên tuyến quốc lộ 14, đoạn đi qua phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, giữa hai xe máy khiến 3 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 giờ chiều tối cùng ngày, xe máy do nam thanh niên khoảng 30 tuổi điều khiển lưu thông trên tuyến quốc lộ 14 hướng đi thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Đắk Nông.
Khi đến địa điểm trên thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe máy do người phụ nữ lớn tuổi điều khiển chở theo cháu nhỏ lưu thông cùng chiều.
Vụ tai nạn giao thông đã khiến ba người trên hai xe máy bị văng lên phía trước nhiều mét, cả ba bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu sau đó.
Hai phương tiện bị hư hỏng nặng. Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Lợi dụng quan hệ tình cảm, Phạm Thị Hạnh, 37 tuổi, đã lừa đảo chiếm đoạt tài.
Sản của người tình. Hạnh bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tuyên án 12 tháng tù.
Theo cáo trạng, Hạnh có quan hệ tình cảm sống cùng với ông Nguyễn Văn Doanh tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tháng 1 năm 2022, ông Doanh về quê nghỉ Tết để lại một chiếc xe mô tô SH trị giá 73 triệu đồng.
Hạnh đã đem chính chiếc xe này đi cầm cố được 40 triệu đồng.
Sau khi không có khả năng chi trả, Hạnh đã bán luôn chiếc xe cho tiệm cầm đồ.
hạnh bị hội đồng xét xử toán nhân dân quận liên triểu thành phố đà nẵng tuyên án mười hai tháng tù
hạnh đã đem chính chiếc xe này đi cầm cố được bốn mươi triệu đồng